Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Thường trực Thành ủy Đà Nẵng đã chỉ đạo Văn phòng Thành ủy tiến hành ngay các thủ tục chuyển trả ô tô do doanh nghiệp tặng.
Theo thông tin trên trang điện tử Đảng bộ thành phố Đà Nẵng, Thường trực Thành ủy đã chỉ đạo Văn phòng Thành ủy tiến hành các thủ tục trả lại xe ô tô Toyota Avalon Limited loại 5 chỗ biển số 43A 29999 do doanh nghiệp tặng.
Theo Thành ủy Đà Nẵng, mặc dù việc nhận ô tô của thành phố là phù hợp với các quy định hiện hành và trước thời gian chỉ đạo của Thủ tướng.
Song thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, sau khi thảo luận và thống nhất, Thường trực Thành ủy Đà Nẵng quyết định chuyển trả lại chiếc xe ô tô do Văn phòng Thành ủy quản lý mà doanh nghiệp tặng.
Việc hoàn trả được tiến hành trong ngày 4 tháng 3.